Thưa quý vị, vào thời điểm nhiều thành phố của Trung Quốc đang bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Khả năng lây truyền virus từ đồ vật sang người đang trở thành tâm điểm chú ý của người dân.
Nhiều thành phố ở Trung Quốc ghi nhận các ca nhiễm ở nhân viên bưu điện và chuyển phát nhanh.
Yu Chuanhua, giáo sư dịch tễ học và thống kê y tế tại Đại học Vũ Hán Trung Quốc cho biết.
Nhiệt độ thấp, độ ẩm hay môi trường nhất định có thể tạo điều kiện cho virus SARS-CoV-2 tồn tại lâu hơn.
Virus của biến thể Omicron có thể tồn tại trên các bề mặt của vật thể nhẵn như thủy tinh.
Thép không rỉ hay nhựa trong vài ngày hoặc vài tuần sau khi phát hiện lây nhiễm.
Nhiều chuyên gia khác cũng ủng hộ tuyên bố này.
Vào hôm 13 tháng 4, 7 nhân viên chuyển phát nhanh tại một đơn vị hậu cần ở thành phố Thái Nguyên.
Thủ phủ của tỉnh Sơn Tây miền Bắc Trung Quốc, dương tính với COVID-19.
Thành phố Sóc Châu, tỉnh Sơn Tây cũng ghi nhận một trường hợp dương tính là nhân viên chuyển phát nhanh.
Cùng ngày, tất cả dịch vụ bưu chính và chuyển phát nhanh trên địa bàn tỉnh Sơn Tây phải tạm dừng hoạt động.
Đêm 13 tháng 4, Cục Quản lý Bưu điện Sơn Tây yêu cầu các dịch vụ chuyển phát nhanh không liên quan đến chuỗi lây lan hoạt động trở lại.
Đây không phải là lần đầu tiên Trung Quốc ghi nhận các trường hợp nhiễm COVID-19 là nhân viên chuyển phát nhanh.
Vào tháng 3, hàng chục ca mắc Covid-19 được phát hiện là công nhân vận chuyển và nhân viên chuyển phát nhanh ở thành phố Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang, miền đông Trung Quốc.
Nguồn lây của ổ dịch này được cho là từ các bưu kiện gửi về từ nước ngoài.
Cũng trong tháng 3, các thành phố như Thượng Hải, Kim Hoa, Vũ Hán, Thạch Gia Trang đều ghi nhận các ca nhiễm là nhân viên bưu điện và nhân viên chuyển phát nhanh.
Kể từ khi có dịch bệnh, Trung Quốc đã áp dụng quy định rất nghiêm ngặt đối với các chuyến hàng chuyển phát nhanh.
Đặc biệt là các chuyến hàng xuyên biên giới.
Để giảm thiểu lây nhiễm, Trung Quốc cho khử trùng các gói lô hàng gửi về từ nước ngoài, kéo dài thời gian giữ hàng trước khi chuyển phát.
Yêu cầu các nhân viên chuyển phát phải tiêm phòng, thường xuyên xét nghiệm và người nhận cũng phải xét nghiệm COVID-19 sau khi nhận hàng.
Dù đã có các biện pháp nghiêm ngặt như vậy, nhưng Trung Quốc vẫn có các trường hợp lây nhiễm là nhân viên chuyển phát nhanh.
Các nhà miễn dịch học cho rằng các ổ dịch với nhân viên chuyển phát nhanh gần đây cho thấy khả năng virus tồn tại.
Trên các bề mặt lâu hơn trước đây.
Các chuyên gia khuyên người dân rằng cách tốt nhất để tránh lây nhiễm từ nhân viên chuyển phát là hạn chế sử dụng chuyển phát nhanh.
Trong thời điểm bùng phát dịch bệnh, đặc biệt là giảm tiếp xúc trực tiếp với các nhân viên chuyển phát từ các khu vực có nguy cơ cao.
Với những món hàng đã nhận, các chuyên gia y tế khuyên rằng người nhận nên để hàng ở một khu vực trong khoảng thời gian nhất định.
Trước khi khử trùng và mở.